Qua kiểm tra, lực lượng công an tỉnh Bình Phước đã phát hiện và xử lý nhiều cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Không đủ các điều kiện kinh doanh và vi phạm nghiêm trọng đến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong 3 ngày mùng 5, mùng 6 và mùng 7 tháng 1 năm 2017, Công an tỉnh Bình Phước đã phát hiện 60 kg thịt heo rừng.
Không có giấy chứng nhận kiểm dịch động vật, không có giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh thú y.
Tại cơ sở kinh doanh sản phẩm động vật của ông Tăng Tây có địa chỉ tại khu phố Tân Bình.
Phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài và 50 kg giò chả đã đổi màu sắc và bị hỏng mốc.
Tại cơ sở kinh doanh thịt động vật sản xuất giò chả của ông Vũ Văn Mích.
Địa chỉ ở khu phố Đức Hòa, thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Còn tại cơ sở kinh doanh sản xuất tương ớt của ông Cao Văn Công.
Có địa chỉ ở khu phố Tân Liên, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú.
Cơ quan chức năng đã phát hiện cơ sở này sản xuất, tàng trữ hàng chục can nhựa chứa tương ớt.
Sử dụng chất bảo quản, chất tạo màu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Công an tỉnh Bình Phước đã lập biên bản vi phạm, tịch thu và tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa vi phạm trên.